Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa có chỉ đạo xử lý về tình trạng ồ ạt phát triển chung cư mini, phá vỡ quy hoạch trên địa bàn thành phố.
Trước mắt, thành phố yêu cầu xử lý triệt để các sai phạm ở hai quận Bình Tân và Thủ Đức.
Ủy ban nhân dân tp hcm giao Sở Xây dựng phối hợp với quận Bình Tân và quận Thủ Đức.
Xử lý triệt để các công trình sai phạm tại hai quận này trước ngày 15 tháng 10.
Đồng thời rà soát các công trình nhà ở riêng lẻ đã xây dựng hoặc đang xây dựng theo giấy phép xây dựng được cấp.
Nhưng chủ sở hữu công trình không xây dựng theo đúng quy định, tự ý thay đổi kết cấu phòng bên trong công trình không theo giấy phép xây dựng.
Kiên quyết yêu cầu chủ sở hữu công trình thực hiện tự tháo dỡ hoặc tổ chức cưỡng chế tháo dỡ phần sai giấy phép xây dựng đã cấp.
Thành phố cũng yêu cầu 24 quận huyện rà soát kiểm tra các công trình nhà ở riêng lẻ có quy mô lớn.
Đã cấp phép xây dựng hoặc đang xây dựng theo giấy phép xây dựng được cấp.
Để phát hiện ngăn chặn tình trạng xây trung cư mini sai phép.